Tuần. Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh cũng không đứng ngoài xu hướng chung của cả nước. Hà Nội từ trung bình 12.871 ca F0 một ngày trong tuần từ 21 đến 27 tháng 3 đã giảm gần một nửa, còn trung bình 7.966 F0 một ngày trong tuần 28 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4. Thành phố Hồ Chí Minh từ trung bình 1.207 F0 một ngày trong tuần 21 đến 27 tháng 3 đã giảm còn trung bình 744 F0 một ngày trong tuần 28 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4.
Dù vẫn có những F0 mới mỗi ngày, nhưng trung bình số trường hợp tử vong do COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội chưa tới một trường hợp một ngày.
Riêng tại Hà Nội, có 5 trên 7 ngày trong tuần qua không ghi nhận trường hợp tử vong nào.
Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có.
818 328 ca nhiễm covid mười chín, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 99.311 ca nhiễm.
Riêng trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm trong nước là 9.810.591 ca.
Trong đó có 7.785.145 bệnh nhân đã.
Được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là Hà Nội 1.496.243 F.
Tp hcm 596.403 F, Nghệ An 400.607 F, Bình Dương 378.885 F, Hải Dương 347.115 F.
Trung bình số trường hợp tử vong được ghi nhận trong 7 ngày qua là 42 trường hợp một ngày.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam.
Tính đến nay là 42.600 trường hợp, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Trong khi ở giai đoạn cao điểm, tỷ lệ này là khoảng 2,2.
Dù ca mắc COVID-19 và ca chuyển nặng tại Việt Nam đã giảm đáng kể.
Tuy nhiên, chúng ta không nên chủ quan với dịch bệnh.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp phòng chống dịch để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Do tình hình dịch COVID-19 đang dần được kiểm soát.
Một số trường đại học ở Hà Nội sẽ đón sinh viên trở lại trường từ hôm nay mùng 4 tháng 4.
Còn một số trường dự kiến đến giữa tháng 4 sẽ cho sinh viên học trực tiếp.
Các trường bao gồm Học viện Ngoại giao, Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông cơ sở Hà Nội.
Trường Đại học Công nghiệp Hà Nội cho một khóa sinh viên tới trường học trực tiếp từ hôm nay.
Còn một khối từ ngày 17 tháng 4.
Có một số trường dự kiến đến giữa tháng 4 sẽ học trực tiếp như trường Đại học Thủy Lợi.
Trường Đại học Phenikaa.
Riêng trường Đại học Bách khoa Hà Nội, tất cả các khóa đã đi học trực tiếp từ ngày 28 tháng 3 vừa qua.
Cũng từ hôm nay, nhiều địa phương sẽ cho trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, các trường bậc mầm non và tiểu học bắt đầu đi học trực tiếp từ ngày 4 tháng 4.
Học sinh trung học cơ sở ở đây đã học trực tiếp từ 30 tháng 3.
Tỉnh Phú Thọ và Nghệ An cho học sinh của tất cả các cấp học sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Học sinh tiểu học ở tỉnh Ninh Bình cũng đi học trở lại từ hôm nay.
Số ca nhiễm mới trong ngày trên cả nước trong ngày 3 tháng 4 đã giảm xuống mức khoảng 50.000 người.
Hà Nội có hơn 6.000 ca mắc mới trong ngày hôm qua, giảm hơn 1.000 trường hợp so với ngày trước đó.
Qua thời điểm Hà Nội đạt đỉnh về số ca mắc mới, hiện nay thành phố cơ bản đã kiểm soát được dịch.
Vì thế, ngành giáo dục cũng đang lên kế hoạch để cho học sinh sinh viên quay trở lại trường học sớm nhất có thể.
Sáng mùng 4 tháng 4 tại Hà Nội.
Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị trực tuyến hướng dẫn triển khai cấp hộ chiếu vaccine.
Và quán triệt việc bổ sung, xác thực thông tin tiêm chủng COVID-19 tại 64 điểm cầu.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Giáo sư Tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế, đại diện của các cơ quan đơn vị.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cục Y tế Bộ Công an, Cục Quân y Bộ Quốc phòng.
Cục Tin học hóa, Trung tâm Chứng thực điện tử Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và các đơn vị thuộc trực thuộc Bộ Y tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 tại Việt Nam đã đạt mức rất cao trong khu vực và quốc tế.
Việt Nam hiện là một trong 6 nước có tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine cao nhất trên thế giới.
Thực hiện nhiệm vụ chính phủ giao ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 5772 QĐ-BIT về biểu mẫu và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Ngay sau đó, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan xây dựng chức năng.
Trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 và các hệ thống liên quan phục vụ cho việc ký số và cấp hộ chiếu vaccine.
Đến nay, các hệ thống đã sẵn sàng cho việc triển khai cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Đồng thời, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc hướng dẫn triển khai cấp hộ chiếu vaccine.
Và quán triệt việc bổ sung xác thực thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Theo ông Đỗ Trường Duy, Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế.
Đến nay, công tác chuẩn bị triển khai cấp hộ chiếu vaccine cơ bản đã hoàn thành.
Người dân đã tiêm chủng khai báo chính xác thông tin và đã được các cơ sở tiêm chủng nhập dữ liệu.
Lên hệ thống tiêm chủng, xác thực đúng thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia và dân cư.
Sẽ được cấp hộ chiếu vaccine mà không phải thực hiện thủ tục gì thêm.
Hộ chiếu vaccine sẽ được hiển thị trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Pc covid hoặc tra cứu trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Đối với những người dân chưa được cấp hộ chiếu vaccine.
Là do thiếu sai thông tin, cần liên hệ với cơ sở tiêm chủng để được bổ sung cập nhật.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Văn Thuấn yêu cầu các cơ sở tiêm chủng trên cả nước.
Triển khai nghiêm túc việc ra soát, bổ sung xác thực thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Nhập dữ liệu người dân tiêm chủng covid mười chín đầy đủ, chính xác lên hệ thống phục vụ cấp.
Hộ chiếu vaccine cho người dân và kết nối, chia sẻ dữ liệu với các cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bên cạnh đó, các cơ quan đơn vị tăng cường công tác truyền thông.
Hướng dẫn người dân kiểm tra, giả soát thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Trong trường hợp có sai sót, chưa có dữ liệu trên hệ thống.
Cần phản ánh trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín tại địa chỉ tiêmchungcovid19.gov.vn.
Hoặc liên hệ trực tiếp cơ sở tiêm chủng để được bổ sung chỉnh sửa.
Đồng thời, thường xuyên đôn đốc kiểm tra việc xử lý phản ánh của người dân.
Theo hướng dẫn tại công văn số 9458 BIT CNTT ngày 8 tháng 11 năm 2021 của Bộ Y tế.
Tùy theo tình hình thực tế của từng địa phương.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương giao cho một đơn vị đầu mối của tỉnh.
Có thể giao Sở Y tế hoặc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Hoặc là giao các cơ sở tiêm chủng thực hiện ký số chứng nhận tiêm chủng.
Các cơ sở tiêm chủng trên cả nước chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Triển khai ký số chứng nhận tiêm chủng covid mười chín bắt đầu từ ngày 8 tháng 4 năm 2022.
Để Bộ Y tế tiến hành cấp hộ chiếu vaccine cho người dân dự kiến bắt đầu từ ngày 15 tháng 4.
Thưa quý vị, miễn dịch được tạo ra sau khi mắc COVID-19 hoặc tiêm chủng.
Là yếu tố quan trọng giúp kiểm soát dịch bệnh.
Điều này giúp lý giải nguyên nhân một số quốc gia ngăn chặn các đợt bùng dịch.
Như từ Omicron tốt hơn những nơi khác.
Nguyên nhân chính của đợt gia tăng đột biến số ca mắc COVID-19 mới nhất gần đây.
Là do sự xuất hiện của biến thể phụ BA2 của Omicron từ Giáng sinh năm ngoái.
Số ca mắc tăng nhanh ở những khu vực từng kiểm soát tốt dịch bệnh.
Như New Zealand, Hồng Kông, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tỷ lệ ca mắc ở những nơi này vượt xa tỷ lệ ca mắc ở nhiều nước châu Âu.
Trong giai đoạn dịch bệnh tồi tệ nhất.
Nói cách khác, những nước từng theo đuổi chiến lược không COVID-19.
Đang chứng kiến số ca nhiễm tăng nhanh, kể cả khi họ có tỷ lệ bao phủ vaccine tốt.
Việc ít có ca lây nhiễm trước đây khiến miễn dịch cộng đồng của họ không cao.
Theo đài CNA, trước khi có phương pháp điều trị và vaccine ngừa COVID-19.
Nhiều nơi áp dụng biện pháp phong tỏa, cách ly để làm giảm số ca mắc.
Tử vong cũng như áp lực lên lĩnh vực y tế.
Tuy nhiên, yếu tố kiểm soát dịch bệnh có hiệu quả nhất là khả năng miễn dịch.
Do nhiễm bệnh hoặc tiêm phòng.
Việc chấm dứt đại dịch ở bất kỳ quốc gia nào có vẻ phụ thuộc vào tỷ lệ người đã mắc COVID-19.
Chứ không chỉ tỷ lệ người tiêm chủng.
Trên thực tế, những người được tiêm chủng mắc COVID-19 giúp tăng khả năng miễn dịch của họ lên mức cao hơn.
Trong khi đó, khả năng miễn dịch sau khi mắc COVID-19 mang lại sự bảo vệ tốt hơn.
Để chống lại nguy cơ nhiễm bệnh trong tương lai so với khả năng miễn dịch từ tiêm liều vaccine tăng cường.
Đặc biệt là sau 90 ngày kể từ khi được tiêm chủng.
Điều này giúp lý giải việc một số quốc gia đang kiểm soát các đợt bùng dịch tốt hơn những nơi khác.
Tại Anh, dù có tỷ lệ tiêm chủng rất tốt, nhưng hiện nay đa số người dân cũng đã mắc COVID-19.
Và nhiều người đã tái nhiễm.
Số ca mắc tại Anh cao nhưng không cao như một số khu vực khác.
Trong khi tỷ lệ tử vong và ca nặng vẫn ở mức tương đối thấp.
Tại Nhật Bản trong những ngày gần đây, dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Ngày 3 tháng 4, nước này ghi nhận thêm 47.345 ca nhiễm mới, tăng khoảng 40.000 ca so với một tuần trước đó.
Đây là ngày thứ 9 liên tiếp số ca nhiễm mới ở Nhật Bản tăng.
Riêng tại thủ đô Tokyo, chính quyền thành phố xác nhận có 7.899 ca nhiễm mới, tăng 55 ca so với một tuần trước đó.
Tính chung trong tuần từ 28 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4, số ca nhiễm mới bình quân ở Tokyo là 7.
ca một ngày, tăng 18% so với tuần trước đó.
Tuy nhiên, đáng chú ý là ngày 3 tháng 4, số bệnh nhân COVID-19 nặng trên toàn quốc lại giảm 8 người so với một ngày trước đó.
Xuống còn 510 người, trong khi chỉ có 35 ca tử vong vì dịch COVID-19.
Điều đó giúp giảm bớt áp lực lên hệ thống y tế ở Nhật Bản.
Trong bối cảnh đó, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno cho hay nước này sẽ nâng giới hạn.
Về số lượng người nhập cảnh từ 7.000 người một ngày hiện nay.
Lên 10.000 người một ngày từ ngày mười tháng 4.
Điều này cho phép thêm nhiều du học sinh và thực tập sinh nước ngoài nhập cảnh vào Nhật Bản.
Trong một diễn biến liên quan khác, Bộ trưởng Nội vụ Nhật Bản Yoshihisa Furukawa đã mắc COVID-19.
Và phải hủy chuyến đi tới Ba Lan với tư cách đặc phái viên của Thủ tướng Fumio Kishida.
Đây là thành viên thứ hai trong nội các Nhật Bản bị mắc COVID-19 sau nữ bộ trưởng Seiko Noja.
Hiện tại Furukawa đang điều trị tại nhà.
Vào cuối tuần trước, Bộ trưởng Ngoại giao Yoshimasa.
Hayashi đã bay tới Ba Lan để thực hiện nhiệm vụ của ông Furukawa.
Tại đất nước mặt trời mọc cũng đang xuất hiện các bệnh nhân có triệu chứng hậu COVID-19.
Sau khoảng thời gian 2 tuần hồi phục hoàn toàn.
Đây là kết quả khảo sát của Trung tâm Phòng chống bệnh truyền nhiễm của thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Trung tâm phòng chống bệnh truyền nhiễm Tokyo đã tiến hành phân tích thông tin của hơn 200 bệnh nhân.
Đến tư vấn tại cơ sở y tế về triệu chứng hậu covid mười chín.
Kết quả cho thấy có 46 trường hợp xuất hiện triệu chứng bệnh sau khi khỏi COVID-19.
Từ 2 tuần đến 1 tháng, 40 trường hợp xuất hiện triệu chứng trong khoảng 1 đến 3 tháng.
Và 40 trường hợp trên 3 tháng.
Triệu chứng hậu COVID-19 phổ biến nhất là mệt mỏi kéo dài 93 người.
Tiếp đến là triệu chứng khó thở 44 người, đau đầu 38 người, gặp trở ngại về vị giác 37 người, ho 33 người.
Có 65% trường hợp xuất hiện từ 2 triệu chứng trở lên.
Các triệu chứng hậu COVID-19 cũng kéo dài ở người bệnh.
Trong đó 54 trường hợp thời gian xuất hiện triệu chứng hậu COVID-19 kéo dài.
Trên một tháng và 7 trường hợp triệu chứng kéo dài trên 6 tháng.
Giám đốc Trung tâm Phòng chống bệnh truyền nhiễm Tokyo Mitsuo Kaku cho biết.
Có những trường hợp bệnh nhân có triệu chứng hậu COVID-19 nặng hơn so với thời điểm nhiễm COVID-19.
Do đó, những trường hợp nghi ngờ xuất hiện triệu chứng hậu COVID-19 cần hạn chế hoạt động quá sức.
Và cần đến thăm khám, tư vấn sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Các triệu chứng có thể kéo dài hàng tuần hoặc hàng tháng.
Hầu hết những người gặp triệu chứng hậu COVID-19 trải qua các triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khoảng 10 15% trường hợp có triệu chứng hậu COVID-19.
Tiến triển thành bệnh nặng và khoảng 5% bệnh trở nên nghiêm trọng.
Tình trạng COVID-19 kéo dài có thể gặp ở một số người, thường là sau khi hết bệnh 3 tháng.
Và kéo dài ít nhất 2 tháng.
Thành phố Thượng Hải, Trung Quốc sẽ tiến hành xét nghiệm nhanh COVID-19 trên toàn thành phố.
Trong ngày 3 tháng 4 và xét nghiệm acid nucleic vào ngày 4 tháng 4.
Việc xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ 25 triệu dân của Thượng Hải nằm trong nỗ lực.
Ngăn chặn sự tái bùng phát dịch COVID-19 trong thời gian gần đây ở thành phố này.
Wu Guanju, một quan chức Ủy ban Y tế thành phố Thượng Hải cho biết các biện pháp này nhằm loại bỏ.
Hoàn toàn những nguy cơ tiềm ẩn, cắt đứt chuỗi lây truyền, hạn chế sự lây lan của virus.
Và đạt mục tiêu Zero Covid càng sớm càng tốt.
Chiến dịch xét nghiệm PCR toàn bộ 25 triệu dân đã được chính quyền thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Bắt đầu vào ngày bốn.
Nhằm kiểm soát làn sóng lây nhiễm mạnh nhất tại đây kể từ đầu dịch COVID-19.
Trước đó, chính quyền Thượng Hải cũng đã yêu cầu toàn bộ người dân tự xét nghiệm nhanh tại nhà.
Trước khi được test PCR.
Chiến lược chống dịch mới đã được Thượng Hải đưa vào thực hiện sau chuyến thăm của Phó Thủ tướng Trung Quốc.
Tôn Xuân Lan, trong đó bà kêu gọi tổ chức xét nghiệm trên diện rộng, nhanh chóng và hiệu quả.
Ngày 3 tháng 4, thành phố này ghi nhận hơn 8.200 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó phần lớn là những trường hợp không triệu chứng.
Thành phố Thượng Hải đang thực hiện chiến dịch phong tỏa diện rộng.
Trong đó phần lớn người dân phải ở trong nhà.
Trừ một số ít cơ sở kinh tế được phép hoạt động theo hệ thống vòng lặp khép kín.
Người lao động ở lại nơi làm việc.
Song song với những biện pháp phong tỏa tạm thời và xét nghiệm diện rộng.
Giới chức và các nhà cung cấp ở Thượng Hải đang chạy đua với thời gian.
Để đảm bảo việc cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày kịp thời cho người dân thành phố.
Các nhà kho tạm được lập để tăng lượng dự trữ rau xanh.
Trong khi những nhà kho hiện tại được mở rộng tối đa để cung cấp hàng hóa nhanh chóng.
Nhà chức trách địa phương xác nhận cho các công ty vận chuyển.
Để đưa hàng kịp thời đến những khu vực đang thuộc diện phong tỏa.
Trung Quốc ngày 3 tháng 4 thông báo ghi nhận thêm 13.146 ca mắc COVID-19.
Cao nhất kể từ đợt dịch đầu tiên cách đây hơn 2 năm.
Cùng ngày, cơ quan y tế cho biết đã tìm thấy một dòng đột biến mới.
Của biến thể Omicron ở gần thành phố Thượng Hải.
Trong số hơn 13 ca bệnh được báo cáo hôm qua.
Có 1.455 bệnh nhân có triệu chứng và 11.691 ca không có triệu chứng.
Không có ca tử vong mới nào được ghi nhận.
Ủy ban Y tế Quốc gia của Trung Quốc tuyên bố.
Đáng chú ý, các quan chức y tế của thành phố Tô Châu, tỉnh Giang Tô.
một thành phố cách Thượng Hải 30 phút di chuyển về phía tây.
Đã phát hiện một dòng đột biến của biến thể Omicron chưa từng được ghi nhận trước đó.
Trong cơ sở dữ liệu địa phương hoặc quốc tế.
Điều này có nghĩa là một dòng mới.
Của biến thể Omicron đã được tìm thấy trong cộng đồng.
Tân Hoa Xã đưa tin dẫn lời ông Zhang Jun.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Tô Châu.
Theo Global Times, dòng biến thể mới được tìm thấy.
Ở một bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ.
Dòng này phát triển từ nhánh BA.1.1 của biến thể Omicron.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy dòng này không giống với các dòng biến thể khác.
Đang lây lan ở Trung Quốc và không giống với những biến thể.
Đã được báo cáo trên cơ sở dữ liệu GSAT.
Tại thành phố Thượng Hải, một trong những ổ dịch lớn nhất.
Ở Trung Quốc vào thời điểm hiện tại, gần như toàn bộ 25 triệu dân.
Đã được yêu cầu hạn chế ra đường để làm giảm tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Ngày 3 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận thêm hơn 8.200 ca bệnh.
Chiếm gần 70% tổng số ca bệnh trên toàn quốc.
Hàng nghìn nhân viên y tế từ các tỉnh lân cận như Giang Tô, Chiết Giang.
Đã được điều động đến Thượng Hải để hỗ trợ xét nghiệm và xây dựng bệnh viện dã chiến.
Ngoài vật tư y tế, nhu yếu phẩm hàng ngày đang được gửi đến Thượng Hải.
Để đảm bảo người dân địa phương duy trì cuộc sống bình thường.
Chính quyền Thượng Hải hôm qua thông báo người dân nên tự xét nghiệm kháng nguyên.
Test nhanh tại nhà và báo cáo lại nếu có kết quả dương tính.
Một đợt xét nghiệm toàn thành phố sẽ được tiến hành vào ngày bốn.
Các lệnh hạn chế của Thượng Hải được cho là có thể ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng.
Khi công ty vận tải Maersk cho biết hôm ngày 1 tháng 4 rằng một số kho hàng trong thành phố.
Vẫn đóng cửa và các dịch vụ vận tải đường bộ có khả năng sẽ bị ngưng trệ.
Ông Michael Ryan, một quan chức cấp cao của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tuần trước nói rằng.
Điều quan trọng với tất cả các quốc gia, bao gồm Trung Quốc, là phải có kế hoạch giảm thiểu các lệnh hạn chế.
Tuy nhiên, ông nhận định dân số khổng lồ của Trung Quốc là một thách thức đặc biệt đối với hệ thống y tế của nước này.
Và các nhà chức trách sẽ phải xác định một chiến lược cho phép họ thoát khỏi đại dịch một cách an toàn.
Tình hình dịch ở Trung Quốc vẫn vô cùng căng thẳng.
Làn sóng dịch này chưa qua nhưng Trung Quốc đã lại phát hiện biến chủng mới Omicron nguy hiểm.
Lệnh phong tỏa đang bao trùm đất nước này và ảnh hưởng khá nặng nề lên nền kinh tế. Thưa quý vị và các bạn, thông tin về dịch COVID-19 tại Trung Quốc vừa rồi cũng đã khép lại bản tin toàn cảnh chiều của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.